Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng niệm 60 liệt sĩ thanh niên xung phong của đại đội 915.
Hy sinh bởi bom Mỹ vào đêm Noel năm 1972 tại ga Liêu Xá.
Khi đang làm nhiệm vụ vận chuyển hàng quân sự chi viện cho chiến trường miền Nam.
Thủ tướng đánh giá cao tỉnh Thái Nguyên đã huy động được toàn bộ nguồn lực từ xã hội để xây dựng khu di tích này.
Đặc biệt là đã sưu tầm, trưng bày gần 350 hiện vật, tài liệu, tư liệu tái hiện cuộc sống khó khăn.
Chiến đấu gian khổ, hy sinh anh dũng của 60 thanh niên xung phong.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại đền thờ Người tại tỉnh Thái Nguyên.